Cần tiếp tục thực hiện nhất quán mục tiêu kiểm soát lạm phát, ổn định vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, tạo nền tảng cho phát triển bền vững.
Nếu phá vỡ vĩ mô, rất nhiều hệ lụy đặt ra.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh tại cuộc họp với các thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.

Nhưng không chủ quan trước áp lực lạm phát, điều hành chính sách tiền tệ thận trọng, không thắt chặt quá mức gây ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế.
Điều quan trọng nhất là giữ nền tảng ổn định kinh tế vĩ mô.
Trong những ngày vừa qua thì tỷ giá diễn biến nói chung là cho đến nay là cung cầu thị trường rất là ổn.
Và chúng ta vẫn kiểm soát được tình hình rất là tốt và chúng ta có đủ công cụ và đủ các cái biện pháp để kiểm soát cái tỷ giá ổn định để giữ cái mục tiêu của chúng ta là ổn định vĩ mô.
Về cái giá vàng thì báo cáo với đồng chí mấy ngày hôm rồi thì cũng có cái tăng.
Thế nhưng chủ yếu là do giá vàng quốc tế thôi, nó tăng rất mạnh.
Nhưng đến ngày hôm nay thì giá vàng quốc tế giảm thì trong nước lại còn giảm mạnh hơn.
Báo cáo Thủ tướng là giảm rất mạnh, hoàn toàn là yếu tố tâm lý.
Và chúng tôi hôm qua đã có cái phát ngôn chính thức là Ngân hàng Nhà nước vẫn theo dõi sát các cái diễn biến của thị trường vàng.
Nhưng hiện nay chúng ta yên tâm là thị trường vàng không còn tác động đến các cái ổn định vĩ mô, không tác động, không còn cái mối liên kết với tỷ giá và các cái cân đối vĩ mô.
Nhưng chúng ta cũng không chủ quan.
Nếu thị trường mà có những cái diễn biến mà có thể gây bất ổn thì ngân hàng nhà nước sẽ có các biện pháp can thiệp thị trường nếu cần thiết.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam là đất nước an toàn, có kinh tế vĩ mô tốt, các cân đối lớn của nền kinh tế được giữ.
Vững, chính phủ đang triển khai thực hiện mục tiêu kép là không để dịch COVID-19 lây lan, bảo đảm an toàn tính mạng và sức khỏe của người dân là quan trọng nhất.
Đồng thời thực hiện mục tiêu bảo đảm sự phát triển của đất nước, thực hiện các nhiệm vụ mà Đảng, Quốc hội giao phó.
Phải tăng cường công khai, minh bạch trong hoạch định chính sách và chỉ đạo điều hành, lắng nghe các ý kiến của chuyên gia, nhà khoa học.
Chưa có cơ sở để điều chỉnh tăng trưởng, chưa có cơ sở để điều chỉnh các chỉ tiêu kinh tế vĩ mô.
Đó là một kết luận mà chúng ta sẽ.
Cố gắng thực hiện trong bối cảnh có nhiều trở ngại.
Phải vượt qua quyết liệt, đồng bộ, trong khó khăn phải cải cách mạnh mẽ, phải đồng tâm, hiệp lực, một niềm tin Việt Nam, một sức mạnh Việt Nam để đưa đất nước tiến lên với đoàn kết và quyết tâm mới.
Thủ tướng nêu rõ cần thận trọng, không quá lạc quan và cũng không bi quan, phân tích rõ tình hình, xem xét những yếu tố tác động ảnh hưởng để có giải pháp đối sách phù hợp trên các lĩnh vực.
Quyết liệt chống dịch, nỗ lực vượt khó, tập trung thúc đẩy sản xuất kinh doanh, bảo đảm thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, địa phương có kế hoạch, phương án, kịch bản đối phó tác động về kinh tế xã hội do dịch COVID-19, cần tăng cường năng lực phân tích, dự báo, ứng phó biến động từ bên ngoài.